Với mong muốn giúp các em học sinh trong nhà trường hiểu hơn về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đồng thời khơi dậy tình yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ.
Từ năm học 2015-2016, thầy và trò trường trung học cơ sở Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đã xây dựng một mô hình cột mốc Trường Sa trong chính khuôn viên của nhà trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Những tiết học ngoại khóa của cô và trò trường trung học cơ sở Kim Liên.
Càng thêm phần ý nghĩa hơn khi đứng dưới mô hình cột mốc Trường Sa.
Các em học sinh ai cũng say sưa, hứng thú khi nghe cô giáo giảng về một phần máu thịt của Tổ quốc.
Những lời ca hào hùng được cất lên dưới cột mốc như một lời khẳng định đanh thép.
Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam.
Được xây cái cột mốc Trường Sa và Hoàng Sa này thì điều đầu tiên là.
Nó giúp chúng cháu có thể học tập một cách dễ dàng hơn.
Có thể đón nhận được thêm nhiều kiến thức mới, đặc biệt là ở trong bộ môn địa lý.
Cái thứ hai nữa là mặc dù khoảng cách giữa Trường Sa, Hoàng Sa.
Với trường trung học cơ sở Kim Liên chúng cháu thì có thể là rất xa.
Thế nhưng mà việc có cột mốc Hoàng Sa và Trường Sa ở trong trường thì giúp cho khoảng cách dường như là rút ngắn lại.
Và chúng cháu có thể cảm nhận được nhiều điều hơn về tình yêu thương đối với biển đảo quê hương.
Tình yêu thương đối với đất nước.
Cùng với việc đầu tư xây dựng mô hình cột mốc chủ quyền.
Trường Trung học cơ sở Kim Liên còn đặt tên cho các chi đội gắn với địa danh thuộc quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa.
Như chi đội đảo Sinh Tồn, chi đội đảo Đá Núi Thị, chi đội đảo Tiên Nữ.
Nhà trường cũng thường xuyên tổ chức các cuộc thi tìm hiểu về biển đảo.
Đặc biệt là tìm hiểu về hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa cho các em học sinh.
Khi đã đặt tên các tên đảo ở các phòng học.
Thì các em đã cảm thấy tự hào, yêu mến hơn quần đảo mà mình mang tên.
Và từ đó bồi dưỡng các em tình yêu biển đảo.
Và sau khi đã có cột mốc Trường Sa, Hoàng Sa cũng như là đặt tên các hòn đảo.
Mang tên các đảo nhỏ trên quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa.
Thì cột mốc Trường Sa Hoàng Sa đã trở thành một cái điểm rất là hấp dẫn, thú vị.
Để các thầy, các cô và các em học sinh có thể tổ chức các hoạt động ngoại khóa.
Các hoạt động trải nghiệm và các giờ học lịch sử.
Từ đó nâng cao bồi dưỡng ý thức giữ gìn biển đảo.
Cũng như là tình yêu Tổ quốc, tình yêu biển đảo trong giáo viên và học sinh của trường chúng tôi.